Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương dẫn đầu cả nước trong xu hướng phát triển thành phố thông minh.
Ngành y tế của thành phố đã triển khai nhiều giải pháp thông minh từ trạm y tế tới các bệnh viện.
Giúp nâng cao hiệu quả phòng và khám chữa bệnh, bảo đảm cho sức khỏe của người dân.
Sở Y tế tp hcm đã triển khai hệ thống khảo sát ý kiến của người bệnh.
Đặt tại 53 bệnh viện công lập trực thuộc.
Mọi phản ánh của người dân sẽ lập tức được gửi đến lãnh đạo bệnh viện và sở y tế.
Hàng tháng, Sở Y tế tổng kết có văn bản gửi đến lãnh đạo các bệnh viện.
Và công khai tình hình không hài lòng của người bệnh trên cổng thông tin điện tử của sở.
Qua đó cải thiện chất lượng phục vụ của ngành.
hàng tháng sở y tế tổng kết có văn bản gửi đến lãnh đạo các bệnh viện và công khai tình hình không hài lòng của người bệnh trên cổng thông tin điện tử của sở
Do đó cái chuyện thông minh ngày nay á, nó đòi hỏi bệnh viện phải nâng cái trình độ mình lên rất là nhiều. Anh phải.

Mô hình này hỗ trợ các bệnh viện truyền tải thông tin đến người dân, giúp người bệnh dễ dàng tìm kiếm thông tin về bệnh viện.
Cũng như các bệnh lý liên quan và tiếp nhận nhanh chóng hướng dẫn khám chữa bệnh và các thông tin chăm sóc sức khỏe.
Tuy nhiên, tài chính hiện đang là rào cản lớn cho sự phát triển y tế thông minh.
Cản trở lớn nhất có thể nói theo ý kiến cá nhân tôi thì đó là về tài chính và công nghệ.
Chúng ta nói tài chính ở đây là gì? Là.
Chúng ta cũng đã biết là các bệnh viện bắt đầu từ cuối năm 27, 28 thì đã được tự chủ về tài chính.
Tuy nhiên là các bệnh viện vẫn còn phải rất e dè và vẫn còn rất là nhiều cái hạng mục cần phải tập trung.
Trước khi tập trung cho cái hạ tầng về công nghệ thông tin.
Việc tập trung không đồng bộ sẽ dẫn tới cái việc đầu tư không đồng bộ, rất là dễ.
Dẫn tới cái việc là tới khi chúng ta tiếp tục đầu tư nữa thì cái cũ chúng ta không xài được rồi.
Đầu tư công nghệ không phải là giải pháp ngắn hạn và đòi hỏi Sở Y tế cũng như các bệnh viện.
Tại tp hcm quyết tâm thực hiện vì mục tiêu chung, nâng cao sức khỏe toàn diện cho toàn dân.